Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Nhân dịp đoàn đại biểu cấp cao Vương quốc Campuchia thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Vui mừng chào đón Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen cùng đoàn đại biểu cấp cao Vương quốc Campuchia sang thăm chính thức Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng chuyến thăm là dấu ấn quan trọng mang tính lịch sử.
Trong bối cảnh hai nước đang xây dựng mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa Campuchia và Việt Nam.
Cũng như tình cảm thân thiết của Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen dành cho Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng kết quả đạt được trong các cuộc hội kiến với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Hội đàm với Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhân chuyến thăm của Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen sang Việt Nam lần này.
Nhân dịp này, Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen trân trọng chuyển lời chào và hỏi thăm của Chủ tịch Thượng viện.
Chủ tịch Hạ viện Campuchia tới Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Bày tỏ tin tưởng Quốc hội Việt Nam và Quốc hội Campuchia sẽ sớm phê chuẩn hai văn kiện về biên giới.